Chào mừng kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Tối 26 tháng 3 tại Hà Nội đã diễn ra lễ kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Tháng 3 năm 1931, 26 tháng 3 năm 2018.
Tuyên dương cán bộ đoàn tiêu biểu toàn quốc, trao giải thưởng Lý Tự Trọng năm hai nghìn.
mười tám do Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản tổ chức.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương, đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Lê Quốc Phong, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng.
Bí thư thứ nhất Ban Chấp hành Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Cán bộ đoàn xuất sắc tiêu biểu toàn quốc được tuyên dương và vinh dự nhận giải thưởng.
Lý Tự Trọng năm 2018 là những cá nhân tuổi không quá 35, có thành tích xuất sắc trong học tập.
Lao động, công tác, trong công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi.
Có nhiều ý tưởng sáng kiến được ứng dụng trong thực tiễn đạt hiệu quả.
Giải thưởng nhằm động viên, cổ vũ và tuyên dương đội ngũ cán bộ đoàn và đoàn viên tiêu biểu.
Góp phần củng cố, xây dựng và phát triển tổ chức Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Ngày càng vững mạnh, đồng thời tạo động lực để cán bộ đoàn, đoàn viên không ngừng rèn luyện.
Phấn đấu và trưởng thành, đóng góp trí tuệ và sức trẻ trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Hình ảnh người thanh niên Việt Nam với màu áo xanh tươi trẻ cùng tinh thần.
Đâu cần thanh niên có, việc gì khó có thanh niên. Đi bất cứ nơi đâu, làm bất cứ việc gì Tổ quốc cần.
Đã tạo nên dấu ấn đẹp với xã hội, cộng đồng.
Những chiến công, thành tích trói lọi đó đã góp phần tô thắm truyền thống 87 năm.
Vẻ vang của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Ngoài cái niềm vui ra thì mình cũng cần phải cố gắng nhiều hơn nữa.
Để làm sao cho xứng đáng với cái giải thưởng mà mình đã nhận được.
Xứng đáng với cả cái niềm tin của các đồng chí là lãnh đạo Đảng ủy, chính quyền địa phương.
Cũng như là của các đồng chí đoàn viên thanh niên dành cho mình.
Khi mà nhận nhiệm vụ là bí thư đoàn thanh niên của một đơn vị cơ sở.
Bắt đầu kể từ những ngày tháng đầu tiên thì mình đã cảm thấy rằng là công việc này nó.
Nó sinh ra là để dành cho mình, rất là phù hợp.
Và đặc biệt là khi được tiếp xúc với các bạn đoàn viên thanh niên.
Khi được tham gia vào những cái phong trào tình nguyện xung kích vì cộng đồng.
Rồi thì những cái hoạt động an sinh xã hội giúp đỡ các hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Thì mình thấy rằng là đây là một cái công việc mà nó mang lại cho mình nhiều cái ý nghĩa trong cuộc sống.
Giải thưởng Lý Tự Trọng là phần thưởng cao quý của Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Trao tặng cho các bí thư tri đoàn, phó bí thư, bí thư đoàn cấp cơ sở.
Bộ trực tiếp làm công tác đoàn, phong trào thanh thiếu nhi cấp huyện.